Khoảng 11 giờ 45 phút sáng ngày 5 tháng 8, tại Sơn La đã xảy ra vụ cháy, khiến dãy nhà làm việc của các phòng ban và khối đoàn thể của huyện ủy Vân Hồ đã bị thiêu rụi.
Ngay khi phát hiện ra cháy, hai xe cứu hỏa và hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an, bộ đội và lực lượng dân quân tự vệ đã có mặt ứng cứu.
Tuy nhiên do là nhà lắp ghép, bên trong thành vách làm bằng xốp nên ngọn lửa đã lan cháy rất nhanh và chỉ trong khoảng 10 phút toàn bộ dãy nhà gồm 26 trên 30 phòng làm việc đã bị cháy hoàn toàn.
Hiện nay huyện Vân Hồ đang chỉ đạo các lực lượng chức năng khắc phục hậu quả và điều tra làm rõ nguyên nhân cháy.